Trong hai ngày 18 và 19 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì cuộc họp của Bộ Chính trị.
Để cho ý kiến về các đề án chuẩn bị trình Hội nghị Trung ương 8 khóa 12, tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 10.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm 2020, tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương.
Và một số vấn đề quan trọng khác. Tham dự hội nghị có các đồng chí bí thư Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban đảng, các bộ ngành có liên quan.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt Bộ Chính trị hoan nghênh, đánh giá cao việc chuẩn bị của Ban Cán sự.
Đảng, Chính phủ, các ban đảng. Các đề án được chuẩn bị công phu, kỹ lưỡng, cơ bản đủ điều kiện để trình Hội nghị Trung ương.
Yêu cầu các cơ quan chuẩn bị đề án tiếp thu ý kiến của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, ý kiến của các ban bộ ngành có liên quan.
Tiếp tục bổ sung hoàn thiện các đề án, bảo đảm chất lượng để chuẩn bị trình Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 sắp tới.